Trao tặng con giống, tuyên truyền nâng cao nhận thức, phòng chống tai nạn, xâm hại tình dục phụ nữ, trao tặng quà là chuỗi hoạt động do Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An và Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Cửa Lò tỉnh Nghệ An vừa phối hợp tổ chức trong chương trình Đồng hành cùng Phụ nữ Biên cương tại địa bàn xã biên giới Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn.
Những tấm lòng sự sẻ chia đã góp thêm động lực cho phụ nữ vùng biên ấm lòng vượt qua khó khăn trong cuộc sống.
Buổi tuyên truyền bằng những câu chuyện thực tế, bằng những clip minh họa cụ thể về phòng chống nạn tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống, phòng đuối nước, bạo lực và xâm hại trẻ em đang được diễn ra trên địa bàn biên giới, nơi có rất nhiều chị em là người dân tộc thiểu số sinh sống của huyện Kỳ Sơn. Thời xưa thì em 14 tuổi em lấy chồng, còn bây giờ thì em nghĩ thì cũng.
Đã quá muộn rồi thì thôi, cũng chịu vất vả. Bây giờ thì em khuyên con em để cho học, để cho trưởng thành, để cho học được, đến tuổi lấy vợ lấy chồng em mới cho lấy.
Sau mỗi buổi tập huấn này sẽ Hội Liên hiệp Phụ nữ xã sẽ chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với ban tư pháp rồi là các ban ngành liên quan đóng chân trên địa bàn để đi tuyên truyền sâu rộng tất cả mọi người hội viên và trên người dân trên địa bàn.
Bắc Lý là một trong những xã nghèo của huyện Kỳ Sơn, tỷ lệ hộ nghèo chiếm trên.

Vậy, cùng với công tác tuyên truyền thì việc hỗ trợ con giống cho các hội viên phụ nữ nghèo có sinh kế phát triển kinh tế gia đình là điều rất cần thiết để giúp chị em từng bước vươn lên trong cuộc sống.
Thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phát động cái chương trình này dành cho những đợt sau, những năm sau, những năm tiếp theo.
Và mỗi năm thì chúng tôi cũng đưa ra một cái mục tiêu là sẽ đến được với ít nhất một bản hoặc là một xã.
Với những hoạt động cụ thể, thiết thực và tính nhân văn sâu sắc, chương trình Đồng hành cùng phụ nữ biên cương sẽ góp phần động lực khơi dậy ý chí vươn lên, vượt khó của đồng bào vùng cao, thể hiện sự chung tay chia sẻ của cộng đồng với người dân biên giới.